Công an tỉnh Thanh Hóa vừa tổ chức lễ gia quân đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm 2019.
Bảo đảm cho nhân dân đón xuân, vui Tết an toàn, hạnh phúc, Công an tỉnh Thanh Hóa yêu cầu các đơn vị, toàn lực lượng tiếp tục rà soát, nắm chắc tình hình, bảo đảm an ninh trên các tuyến, lĩnh vực, địa bàn trọng điểm, an ninh mạng.